Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã ký quyết định số 259 phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch tổng thể quan trắc môi trường quốc gia giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Mục tiêu tổng quát là xây dựng quy hoạch tổng thể hệ thống quan trắc môi trường quốc gia.
Bao gồm chương trình quan trắc chất lượng môi trường tại các lưu vực sông và hồ liên tỉnh.
Các vùng kinh tế trọng điểm, khu vực tập trung nhiều nguồn thải có nguồn thải lớn tác động liên tỉnh.
Quan trắc môi trường xuyên biên giới và chương trình quan trắc đa dạng sinh học để đánh giá hiện trạng và theo dõi diễn biến chất lượng môi trường.
Kịp thời cung cấp thông tin, dữ liệu và nâng cao năng lực cảnh báo, dự báo chất lượng môi trường phục vụ công tác quản lý và công khai thông tin tới cộng đồng.